Cũng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, nghiện game online.
Lê Văn Lộc, sinh năm 2001, quê tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã tìm hiểu cách làm giả thẻ cào điện thoại để có thẻ điện thoại nạp vào tài khoản chơi game.
Đối tượng vừa bị công an huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Lộc là sử dụng thẻ cào điện thoại của nhà mạng Viettel có mệnh giá 100.000 đồng.
Đã qua sử dụng, dán lại lớp phủ tráng bạc của mã số thẻ cào.
Rồi đến các đại lý, cửa hàng tạp hóa hỏi mua thẻ cào điện thoại của nhà mạng Viettel mệnh giá 100.000 đồng.
Với số lượng lớn. Lộc yêu cầu các chủ cửa hàng cắt rời từng thẻ cào điện thoại để lợi dụng sơ hở.
Tìm cách tráo đổi thẻ cào điện thoại giả mà Lộc mang theo.
Sau khi đã tráo đổi thành công, Lộc giả vờ yêu cầu chủ cửa hàng giảm giá bán thẻ cào điện thoại.
Khi chủ cửa hàng không đồng ý, Lộc bỏ đi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã thu giữ của Lộc khoảng 300 thẻ cào điện thoại Viettel.
Có mệnh giá 100.000 đồng và gần 17 triệu đồng.
Bước đầu Lộc khai nhận trong tháng 2 năm hai nghìn.
Đối tượng đã tiến hành lừa đảo ở nhiều cửa hàng trên địa bàn tỉnh Hòa Bình và tỉnh Vĩnh Phúc.